Tuy nhiên, bên cạnh kết quả đạt được, đề án tái cơ cấu vẫn còn bộc lộ những hạn chế.
Đó là công tác quản lý bảo vệ phát triển rừng còn yếu.
Việc tổ chức sắp xếp các nông lâm trường còn có những bất cập.
Đời sống của người dân sống dựa vào rừng hiện còn nhiều khó khăn.
Do đó, để phát triển lâm nghiệp bền vững thì cần phải đẩy nhanh đề án tái cơ cấu lâm nghiệp.
Theo hướng hình thành các chuỗi liên kết từ sản xuất đến chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Để nâng cao giá trị từ rừng.
Trong bảng xếp hạng các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam với kim ngạch trên 1 tỷ đô la Mỹ một năm.
Dư địa phát triển của ngành lâm nghiệp còn rất lớn.
Nhưng nếu không tổ chức lại sản xuất theo hướng xây dựng các chuỗi giá trị bền vững.
Kết nối người trồng rừng với doanh nghiệp chế biến bao tiêu sản phẩm.
Thì sự phát triển thiếu bền vững sẽ xảy ra.
Và tài nguyên rừng sẽ bị khai thác ồ ạt, không kiểm soát được, dẫn đến phá vỡ quy hoạch.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện cả nước ta có tổng diện tích rừng là 13,520 triệu hectare.
Trong số đó, hơn một nửa diện tích rừng tự nhiên thuộc loại rừng nghèo hoặc tái sinh.
Trong khi rừng già và rừng tán kín chỉ chiếm trên 9%.
Diện tích rừng tự nhiên của nước ta đang suy giảm với tốc độ chóng mặt.
Độ che phủ của rừng ở khu vực miền Trung, Tây Nguyên và Tây Bắc đã bị suy giảm nghiêm trọng.
Do nạn phá rừng diễn ra tràn lan, khó kiểm soát.
Phải nói là các đối tượng phá rừng rất là liều lĩnh và không loại trừ là có tổ chức.
Bởi vì một cái số lượng lớn như thế này ở trong một cái vùng được quản lý nghiêm ngặt như thế này.
Thì không thể là một cách là tùy tiện được, không thể dễ dàng để thực hiện được.
Do đó tôi đánh giá đây vụ việc đặc biệt nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, việc không gắn kết được các chuỗi tiêu thụ sản phẩm rừng.
Đang khiến cho người trồng rừng gặp nhiều khó khăn.
Vì giá quá thấp. Bình quân mỗi hectare rừng trồng loại tốt khai thác được 60 đến 80 mét khối gỗ.
Thu được từ 24 đến 32 triệu đồng.
Nếu là rừng xấu, sản lượng gỗ chỉ đạt 40 mét khối.
Thì chỉ thu được khoảng 16 triệu đồng trên một hectare.
Gia đình tôi thì là 10 ha nên mỗi năm là thu được khoảng 15 đến 20 triệu.
Khó khăn là.
Đầu ra cho bà con là chưa ổn định.
Để rừng trồng gỗ cho khai thác, doanh nghiệp phải chi phí từ 22 đến 25 triệu đồng trên một hectare.
Người dân thì mất khoảng 15 đến 17 triệu đồng trên một hectare.
Như vậy người trồng rừng không bù nổi chi phí.
Và đặc biệt là vấn đề đầu ra không ổn định lại càng khiến cho người trồng rừng gặp khó khăn.
Phần tiêu thụ thì là phần lớn là các tiểu thương nhỏ lẻ để mua thôi.
Chứ còn chưa có cái thị trường nào gọi là.
Nhưng mà bà con cũng khó khăn là không biết liên hệ ở đâu để mà bán cái vấn đề này.
Chủ yếu là những nhà buôn vào trong bản làng để mà hỏi mua thôi ạ.
Hiện nay độ che phủ của rừng chỉ trên 40%, trong đó diện tích rừng nguyên sinh chỉ còn khoảng 10%.
Đây là vấn đề rất nghiêm trọng bởi do biến đổi khí hậu.
Việt Nam sẽ tiếp tục phải hứng chịu nhiều đợt thiên tai do các hiện tượng thời tiết cực đoan như Enino, La Nina gây ra.
Với tần suất ngày càng nhiều và khốc liệt.
Sự mất mát và suy giảm rừng là không thể bù đắp được.
Nó đã gây ra nhiều tổn thất lớn về kinh tế, về công ăn việc làm và cả về phát triển xã hội một cách lâu dài.
Vì vậy, việc đẩy nhanh đề án tái cơ cấu lâm nghiệp với trọng tâm là tổ chức sắp xếp lại hoạt động của các nông lâm trường.
Kêu gọi sự tham gia tích cực của người dân tham gia vào công tác trồng, chăm sóc và bảo vệ rừng.
Phát triển kinh tế rừng bền vững đang được đặt ra cấp thiết.
Xin chào Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Công Tuấn.
Thưa Thứ trưởng, liên tục trong nhiều năm qua thì ngành lâm nghiệp đã có mức tăng trưởng ngoạn mục.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng mức tăng trưởng này chưa bền vững.
Vậy Thứ trưởng có ý kiến như thế nào về nhận định này ạ?
Tăng trưởng trong lâm nghiệp nó tăng lên rất là nhanh.
Và cái tăng này ở đâu?
Tăng chủ yếu là do cái nỗ lực của nhiều năm qua.
Chúng ta đã thực hiện cái trồng rừng sản xuất.
Rừng sản xuất đã trồng nhiều năm nay thì bây giờ đến chu kỳ khai thác làm cho cái sản lượng nó tăng lên.
Và cái khả năng tăng sản lượng về cái rừng trồng thì từ nay đến năm 2020 vẫn giữ được cái ngưỡng khoảng 5 đến.
Thì như vậy, cùng với cái tái cơ cấu ngành lâm nghiệp tăng cao cái giá trị cả theo chuỗi.
Thì chúng tôi nghĩ rằng đến năm 2020.
Tăng trưởng của ngành lâm nghiệp về GDP vẫn là cao.
Được biết, để phát triển lâm nghiệp bền vững thì ngành nông nghiệp đang đẩy mạnh triển khai tái cơ cấu lâm nghiệp.
Vậy những nút thắt nào sẽ được tháo gỡ trước, thưa Thứ trưởng?
Cái đề án tái cơ cấu chúng tôi đã thực hiện trong hơn 3 năm nay.
Và có thể dùng cái từ là chúng tôi đã nhất quán và kiên trì bằng những cái giải pháp trong từng giai đoạn.
Để thực hiện được 4 cái chương trình kế hoạch.
Có thể nói là đấy là bốn cái biện pháp trọng tâm.
Cái thứ nhất là cái nâng cao cái năng suất và cái chất lượng của rừng mà chủ yếu là rừng sản xuất.
Cái kế hoạch thứ hai là cái việc nâng cao giá trị trong cái chuỗi chế biến.
Cho nên là chúng tôi cũng lần này cũng trong cái chương trình sửa luật bảo vệ rừng.
Chúng tôi cũng có thể nói là một cái ý tưởng rất là mới.
Đấy là cái quản lý theo chuỗi gắn kết.
Giữa cái người trồng rừng với người chế biến để mà nâng cao cái chủ động nguyên liệu đã đành.
Nhưng mà có cái sự đầu tư ngay của những người chế biến cho những người trồng rừng.
Rồi người chế biến hỗ trợ người trồng rừng thực hiện cái chương trình quản lý rừng bền vững.
Thông qua cái cấp chứng chỉ rừng để mà nâng cao cái uy tín thị trường.
Và đương nhiên như thế thì giá trị nó đã tăng lên khoảng 15 đến 20%.
Đồng thời với cái khâu chế biến này.
Một cái việc đấy là cái điều chỉnh cái đầu tư để mà chúng ta sản xuất ra cái sản phẩm cuối cùng là chính, giảm cái tỷ trọng dăm.
Cách đây 5 năm thì cái gỗ nhỏ của chúng ta 80% là dùng cho cái băm răm để xuất khẩu.
Về cơ bản đấy vẫn là nguyên liệu thô.
Chúng ta vẫn xuất sản phẩm thô.
Thì bây giờ giảm nó xuống, bây giờ nó đạt cái ngưỡng khoảng 56% vẫn là cái sản phẩm.
Rừng khai thác từ rừng trồng vẫn là sản xuất rong.
Chúng ta phấn đấu đưa nó xuống, nhưng đưa nó xuống không phải bằng biện pháp hành chính.
Mà chính là bằng cái chính sách thuế là một.
Nhưng cái cơ bản nhất vẫn là những chính sách để đầu tư sau cái dăm như là MDF, như là giấy.
Và vừa rồi có thể nói là một số cái nhà máy chế biến sau răm rất lớn đã được đầu tư.
Như Thứ trưởng vừa chia sẻ, hiện nay có một thực tế đó là cái giá trị thu lại từ rừng.
Hay đúng hơn là cái giá trị mà rừng mang lại cho người trồng rừng vẫn chưa cao.
Bởi vì chúng ta vẫn đa phần là những cây gỗ nhỏ.
Những cây gỗ lớn mang lại giá trị xuất khẩu cao thì cũng chưa được quan tâm nhiều.
Vậy vấn đề này sẽ được tháo gỡ như thế nào trong đề án tái cơ cấu?
Có thể nói là sau những cái năm 90 đến những năm gần đây.
Thì chúng ta tập trung chủ yếu cái phát triển lâm nghiệp là nhanh chóng phủ xanh đất chống đồi trọc.
Chúng ta đã rất là thành công đưa cái độ che phủ.
Của rừng từ xấp xỉ 28% cái năm.
1991 đến nay chúng ta đã đạt là 40.
Thì có thể nói là cái độ che phủ đã tăng lên trong cái điều kiện mà chúng ta phải giải quyết đất đai.
Giải quyết rất nhiều cái việc an sinh xã hội ở cái vùng sâu, vùng xa, vùng núi.
Và nhìn vào cái cơ cấu, cái nguyên liệu gỗ cho sản xuất hàng xuất khẩu đấy.
Thì năm 2010, trên 80% cái sản phẩm xuất khẩu là chúng ta dùng từ cái nguyên liệu nhập khẩu.
Đến nay cái con số này nó gần như đã lật ngược lại.
Chúng ta đã dừng cái khai thác, không khai thác gỗ rừng tự nhiên.
Nhưng cái rừng trồng cung cấp cho cái ngành công nghiệp chế biến gỗ xuất khẩu.
Thì đã đạt cái ngưỡng là khoảng xấp xỉ 70%.
Từ thực tế cho thấy liên kết sản xuất trong trồng, chế biến và tiêu thụ sản phẩm gỗ đang là hướng đi đúng.
Giúp nâng cao được giá trị từ rừng và phát triển lâm nghiệp bền vững.
Đây là nhà máy chế biến sản xuất ván MDF Bảo Yên, công suất 150.000 m ba trên một năm.
Nhà máy ra đời từ sự hợp tác giữa công ty lâm nghiệp Bảo Yên và các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
nhà máy đã nâng cao giá trị sản phẩm gỗ xuất khẩu
Phẩm lâm nghiệp, tạo ra nhiều công ăn việc làm và nâng cao thu nhập cho người dân.
Góp phần phát triển kinh tế, đưa sản phẩm lâm nghiệp Việt Nam ra nước ngoài.

nhà máy ra đời từ sự hợp tác giữa công ty lâm nghiệp bảo yên và các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh lào cai